Cục Thuế Hà Nội vừa có báo cáo cho biết hiện cơ quan này đã xác định có hơn 1.100 cá nhân hoạt động kinh doanh phần mềm, dịch vụ điện tử.
Trò chơi trên mạng có tổng thu nhập từ năm 2016 đến năm 2019 là 4.800 tỷ đồng và đơn vị này đang thực hiện các biện pháp.
Để truy thu thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Theo đại diện Cục Thuế Hà Nội, thương mại điện tử là hoạt động kinh doanh nhận được sự quan tâm lớn của các ngành, các cấp trong giai đoạn hiện nay.
Cục Thuế Hà Nội đã phối hợp với các ngân hàng để ra soát các tài khoản chuyển tiền của các đơn vị nhà thầu nước ngoài.
Từ đó trả soát các tổ chức cá nhân nhận tiền tại Việt Nam.
Phối hợp với các đơn vị sàn thương mại điện tử, các tổ chức trung gian vận chuyển để ra soát các cửa hàng bán hàng trực tuyến để phân loại đối tượng quản lý.
Từ năm 2017, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã tập trung hướng dẫn, hỗ trợ, khuyến khích người kinh doanh đăng ký, tự giác thực hiện nghĩa vụ theo quy định.
Năm 2019, cơ quan chức năng đã xử lý trên 30 trường hợp không thực hiện nghĩa vụ thuế, với tổng số tiền truy thu là 18 tỷ đồng.